Lừa đảo tài chính phi tập trung. Chào mừng quý vị đến với chương trình An ninh mạng tuần này.
Thưa quý vị, tài chính phi tập trung DeFi là một xu thế tài chính mở.
Đang phát triển ngày càng mạnh mẽ trong những năm gần đây.
DeFi được nhận định có thể góp phần tạo ra một hệ thống tài chính hoạt động hiệu quả.
Và thúc đẩy tài chính toàn diện.
Thế nhưng, sự gia tăng nhanh chóng của các nền tảng DeFi.
Đã tạo ra sự gia tăng các vụ tấn công lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nội dung này sẽ được phân tích trong phần phòng vệ số.
Còn bây giờ, như thường lệ, chương trình An ninh mạng ngày hôm nay xin được bắt đầu.
Với những thông tin bảo mật đáng chú ý trong phần nhận diện.
Mới đây, nhà nghiên cứu bảo mật David Strutt đã phát hiện ra một lỗ hổng mới.
Cho phép tin tặc vượt qua màn hình khóa mà không cần nhập mật khẩu.
Ảnh hưởng đến toàn bộ các thiết bị Google Pixel.
Tất cả mọi thứ cần có là khả năng truy.

Vào điện thoại, thẻ sim bị khóa và công cụ để tháo sim.
Trong tháng 10 năm 2022, Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia.
Đã ghi nhận cảnh báo và hướng dẫn xử lý 857 cuộc tấn công mạng.
Gây ra sự cố vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
Giảm 13,3% so với tháng 9 năm 2022.
Và tăng 8,1% so với cùng kỳ tháng 10 năm ngoái.
Tính lũy kế từ đầu năm 2022 đến hết tháng 10.
Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã ghi nhận cảnh báo và hướng dẫn xử lý 10.376 cuộc tấn công mạng.
Gây ra sự cố vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
Như vậy, trung bình trong 10 tháng đầu năm nay.
Mỗi tháng có hơn 1.037 sự cố tấn công mạng.
Vào các hệ thống thông tin tại Việt Nam.
đến cuối ngày mười một tháng mười một
Số tài sản mã hóa trị giá hơn 600 triệu đô la Mỹ.
Được ghi nhận đã bị rút khỏi ví điện tử của FTX.
Mà không hề có giải thích rõ ràng.
Sau đó không lâu, nền tảng giao dịch thông báo.
trên kênh google pixel
trên kênh telegram chính thức rằng
Công ty đã bị hack.
Hướng dẫn người dùng không cài đặt bất kỳ cập nhật nào.
Gỡ bỏ phần mềm và dừng truy cập vào trang chủ công ty.
Thưa quý vị, được phát triển dựa trên công nghệ blockchain.
Các ứng dụng tài chính phi tập trung DeFi.
Sử dụng mã nguồn mở của các hợp đồng thông minh.
Cho phép tất cả mọi người có thể tự do sử dụng.
quản lý và tự do sử dụng
Và luân chuyển tài sản.
Giảm thiểu sự tham gia của các trung gian tài chính.
Tính chất phi tập trung đem lại những ưu thế nổi trội.
Cho DeFi so với tài chính truyền thống như thế nào?
Ẩn chứa những rủi ro ra sao?
Và làm cách nào để nhận diện?
Cũng như phòng tránh các thủ đoạn lừa đảo tài chính phi tập trung thường gặp.
Mời quý vị tiếp tục đến với những nội dung này.
Trong phần phòng vệ số ngay sau đây.
Các tổ chức trung gian tài chính được biết đến.
Với những vai trò thiết yếu trong việc giảm chi phí giao dịch.
Và mở rộng khả năng giao dịch.
Là cầu nối giữa các bên có nhu cầu cho vay.
Và các bên có nhu cầu đi vay.
Thiết lập lòng tin và giải quyết các giao dịch.
Tuy nhiên, mặt trái của sự phát triển các trung gian tài chính.
Chính là sự độc quyền trên thị trường.
Do được hưởng quyền lực đáng kể.
Trong việc định hình các giao dịch kinh tế.
Trong khi đó, công nghệ blockchain.
Có thể loại bỏ hoàn toàn nhu cầu trung gian.
Trong các giao dịch tài chính.
Từ đó, dịch vụ tài chính có thể trở nên phi tập trung hơn.
Sáng tạo hơn.
Tương tác vượt qua phạm vi không gian.
Và minh bạch hơn.
Do các giao dịch luôn có thể được truy vết.
và không thể xóa bỏ trên mạng blockchain.
Chúng ta có thể hiểu CeFi nó là cái mô hình tài chính truyền thống.
Thôi, mô hình tài chính tập trung.
Trước giờ chúng ta tương tác rất là nhiều.
Như kiểu là chúng ta chuyển nạp gửi ngân hàng này.
Chúng ta gửi tiết kiệm.
Hay là chúng ta vay từ ngân hàng.
Hoặc là các hoạt động tài chính khác.
Thì đó là mô hình tài chính tập trung.
Và một cái mô hình tài chính.

Khác hơn.
Thì nó là mô hình tài chính phi tập trung.
Thì hầu hết cái đơn vị vận hành.
Hoặc là cái tổ chức vận hành.
Nó nằm ở trên blockchain.
Và nó được phân tán.
Được vận hành thông qua hệ thống blockchain.
Thì hai hình thức này.
Nó chỉ khác nhau ở chỗ.
Là cái hình thức.
Nó hoạt động.
Một cái ở trên nền tảng blockchain.
Một cái thì do một tổ chức.
Tài chính nào đó họ đứng ra.
Họ chịu trách nhiệm.
Họ đứng ra phát hành.
Theo số liệu của tổ chức Statista,
Lượng vốn cung cấp thanh khoản.
Cho các giao thức DeFi.
Có sự tăng trưởng mạnh trong 2 năm trở lại đây.
Đặc biệt, từ nửa cuối năm 2020.
Với lượng vốn cung cấp thanh khoản.
Cho các giao thức DeFi.
đến tháng năm năm hai nghìn hai mươi một
Đạt hơn 60 tỷ đô la Mỹ.
Cho thấy các nhà đầu tư.
Đã nắm bắt được cơ hội đầu tư hấp dẫn DeFi đem lại.
Nghiên cứu của nhóm Chainalysis.
Chỉ ra trên DeFi.
Nhiều giao thức mới đang được tung ra.
Có các lỗ hổng mã hóa.
Mà tin tặc có thể khai thác.
hai mươi một các vụ đột nhập năm hai nghìn hai mươi một
Tận dụng các lỗ hổng này.
Hành vi trộm cắp tiền số đã tăng 516.
So với năm 2020.
lên tới 3,2 tỷ đô la Mỹ.
Trong số này, 72% số tiền bị đánh cắp.
Được lấy từ các giao thức DeFi.
Bản chất của tài chính phi tập trung.
Là nó hoàn toàn nó nằm trên blockchain.
Và nó vận hành bởi blockchain.
Thế nên là.
Cái việc quản lý kiểm soát của nó.
Nó rất là khó cho các cơ quan quản lý.

thậm chí là việc quản lý
Đối với những cái team phát triển.
Nó cũng rất là khó.
Bởi vì khi mà họ đã một.
Đưa lên trên hợp đồng thông minh rồi.
Thì cái việc thay đổi hợp đồng thông minh.
Là việc hoàn toàn rất là khó khả thi.
Chính vì thế nếu mà hacker họ.
Tận dụng được cái lỗ hổng.
Họ hoàn toàn có thể rút rất là nhiều tiền.
Có thể thậm chí rút sạch số tiền ở trong hợp đồng thông minh về.
Tại Việt Nam thời gian qua.
Nhiều vụ lừa đảo liên quan đến tài chính phi tập trung.
Đã xảy ra dưới hình thức đa cấp.
Huy động vốn trái phép.
Có thể kể đến vụ việc Flyteam.
Kêu gọi hàng nghìn người bỏ tiền.
Để đầu tư trái phép vào một sàn ngoại hối.
Có tên DeFi.
Với cam kết lãi đến 30% một tháng.
Hay vụ hoạt động của sàn tiền ảo.
có tên Bitcoin DeFi.
Với cam kết lãi suất từ 10 đến 30.
Rủi ro 0%.
Khiến nhiều người dân lâm vào cảnh.
Tán gia bại sản.
Áp dụng cái giải pháp công nghệ.
Cái kỹ thuật vào trong cái việc.
Vận hành sản xuất kinh doanh.
Đầu tư thì nó sẽ rất là tốt.
Rất là hiệu quả, rất là có ích.
Tuy nhiên là quan trọng là.
Ai tiến hành cái đấy và hình thức thế nào.
Cơ sở nào, pháp lý nào để thực hiện.
Cũng như là bảo đảm quyền lợi nhà đầu tư.
Còn bây giờ thì nó có cái tình trạng là.
Huy động rồi sử dụng vốn.
Một cách là mập mờ.
Không có cái phương án dự án rõ ràng.
Không có cơ quan nào cho phép.
Và nguy cơ rất lớn.
Nếu như mà thất bại.
Thì nhà đầu tư có thể là mất trắng.
Nếu như cái việc mà đầu tư có tính chất là.
Huy động vốn xong là cho vay.
Thì là có.
Tính chất hoạt động tín dụng.
Thì sẽ bị nghiêm cấm, sẽ là trái luật.
Vì không được cấp phép.
Của ngân hàng nhà nước.
Nếu như mà cho vay hay là huy động hay làm bất cứ việc gì.
Mà lại tiến hành dưới mô hình đa cấp.
Thì chắc chắn là cũng là vi phạm pháp luật.
Vì hoạt động đa cấp thì phải được phép.
Bộ Công Thương.
Nếu như mà kinh doanh thương mại, kinh doanh hàng hóa.
Thế còn đối với lại dịch vụ.
Kiểu như huy động vốn này.
Thì hiện nay pháp luật chúng ta không cho phép hoạt động đa cấp.
Cho nên là cũng không có ai cấp phép.
Thế thì cấp phép mà.
Làm cái việc đa cấp.
Vượt quá, đã vi phạm rồi.
Trường hợp này.
Hoạt động có tính chất đa cấp.
Tạo ra cái rủi ro rất lớn cho những người tham gia.
Thì sẽ là những cái hành vi.
Nhẹ thì sẽ bị xử phạt.
Vi phạm hành chính còn nặng thì sẽ là vi phạm hình sự.
Thưa quý vị.
Tài chính phi tập trung là một mảng rất mới.
Mới xuất hiện cách đây khoảng 3 đến 4 năm.
Và những hình thức mới đều tồn tại những lỗ hổng.
Đặc biệt ở blockchain.
Có những lỗ hổng không thể ngay lập tức.
Lợi dụng điều này, có nhiều đối tượng khai thác.
Để lừa đảo với nhiều hình thức, chiêu trò, thủ đoạn.
Về cơ bản, hiện nay có một số hình thức.
Lừa đảo như sau.
Thứ nhất là lừa đảo về giả mạo. Chúng ta.
Họ có thể giả mạo về các phần mềm.
Phần mềm như phần mềm ví này, phần mềm sàn này.
Họ có thể giả mạo các website.
Họ có thể giả mạo các cộng đồng.
Hay giả mạo thậm chí các cái ứng dụng phi tập trung.
Để khi người dùng họ nghĩ rằng.
Đấy là những cái nền tảng hay là những cái thông tin chính thống.
Từ những cái đơn vị phát triển thực sự.
Và người ta cứ tương tác với những cái hợp đồng thông minh đó.
Và về sau thì người dùng họ sẽ bị ảnh hưởng.
Và sẽ bị khai thác là rút hết tiền từ tài khoản người dùng.
Thứ hai là hình thức về việc bơm thổi.
Và gọi như là rút hết tiền.
Thì có rất nhiều các cái.
Cái đội ngũ mà họ lừa đảo ấy.
Họ sẽ đẩy giá cho một token.
Họ sẽ bơm thổi cho.
Cái giá trị mà khóa.
Ở trong cái hợp đồng thông minh nó rất là lớn lên.
Và làm cho người ta có cái niềm tin.
Vào trong cái hợp đồng thông minh đó.
Và người ta tương tác, người ta gửi tiền vào đấy.
Nhưng sau rồi thì.
Cái nhóm phát triển họ rút hết tiền.
Họ lợi dụng lỗ hổng.
Họ rút hết tiền ra.
Mặc dù các giao thức DeFi.
Có thể cung cấp chức năng tương tự.
Trong hoạt động giao dịch tài chính.
Công nghệ blockchain để bỏ qua trung gian.
Nhưng chúng hầu như không đưa ra bất kỳ sự giám sát.
Từ các cơ quan quản lý.
Để đảm bảo thị trường tài chính an toàn và hiệu quả.
Trong khi đó, ở Việt Nam.
Chưa có một khung pháp lý rõ ràng về DeFi.
Ở những lĩnh vực như chứng khoán.
Hoặc một số lĩnh vực ngân hàng.
Thì quy định tương đối chặt chẽ là.
Được làm cái gì, trường hợp nào huy động vốn.
Trường hợp nào đầu tư hay môi giới.
Thì cái lĩnh vực chung ấy.
Cho đến giờ phút này là không có một quy định gì cả.
Cho nên là người ta hoàn toàn có thể là.
Với vai trò của cá nhân hay là pháp nhân.
Đứng ra để huy động.
Hoặc là đứng ra để cho vay.
Mà không phải ràng buộc.
Quy định của pháp luật cũng như là báo cáo.
Hay là tuân thủ những cái điều kiện.
Về huy động cũng như là về hoạt động.
Cái điều đấy thì nó sẽ là.
Rất rủi ro cho thị trường, cho khách hàng.
Những cái chính sách về pháp lý.
Đó là một cái thứ rất là quan trọng.
Để giúp được người dân.
Người ta có thể tiếp cận được với những hợp đồng thông minh.
Mà sau này nếu mà.
Có thể có những hành lang pháp lý.
Họ chấp nhận.
Tức là duyệt cho những hợp đồng thông minh nào.
Hoặc là những cái ứng dụng phi tập trung nào.
Là những ứng dụng phi tập trung an toàn.
Và lúc đấy thì người dùng có nhiều cơ sở.
Để họ tin tưởng và họ.
Tương tác với những hợp đồng thông minh đó.
Và những cái ứng dụng phi tập trung đó.
Nhưng mà tất nhiên là.
Việc này nó chỉ hạn chế một phần.
Bởi vì là cái việc mà tự xây dựng.
Một cái ứng dụng DeFi.
Hay là tự xây dựng một hợp đồng thông minh.
Hay một ứng dụng phi tập trung ấy.
Nó rất là mở trên nền tảng blockchain.
Và nó không có một cái hạn chế.
Không có một rào cản nào.
Ngay thậm chí bây giờ trên tất cả các quốc gia.
Thì không có nhiều quốc gia có được cái hành lang pháp lý chặt chẽ.
Thưa quý vị.
Ở một bối cảnh khi tài chính phi tập trung.
Chưa có khung pháp lý cụ thể.
Người tham gia khi bị lừa mất tiền.
Cũng không có cơ hội để được bảo vệ quyền.
Và lợi ích hợp pháp.
Trong khi những thủ đoạn chiêu trò của tội phạm lừa đảo.
Thì ngày càng tinh vi hơn.
Vấn đề đặt ra lúc này.
Là những nhà đầu tư cần phải làm thế nào?
Để không rơi vào bẫy lừa đảo tài chính phi tập trung.
Việc mà tham gia một cách dễ dàng.
Hứa hẹn một cái lãi suất rất là cao.
Và lại không có một cái sự quản lý chặt chẽ.
Của cơ quan nào.
Thì rõ ràng nó tạo ra một cái rủi ro rất lớn.
Cho nhà đầu tư.
Cho nên là khi tham gia thì hết sức là thận trọng.
Đấy là một cái hoạt động rủi ro.
Đấy là một cái hoạt động mà không được pháp luật.
Thì cái nguy cơ mất vốn.
Nguy cơ bị lừa đảo.
Bị gian lận, bị chiếm đoạt.
Nó rất là lớn.
Không hề đơn giản cho người dùng.
Để người ta có thể phân biệt được.
Những hợp đồng thông minh nào?
Hay những cái ứng dụng phi tập trung nào.
Những ứng dụng DeFi nào.
Là ứng dụng lừa đảo hay không lừa đảo.
Chính vì thế nên là thành ra là.
Họ phải có một cái.
Ban đầu người dùng họ phải có một những khả năng phân tích.
Và những khả năng mà nghiên cứu rất là kỹ càng.
Cái thứ hai là.
Phải tra cứu từ những nguồn tin.
Cực kỳ tin cậy.
Thì mới nên quyết định.
Để có thể là tham gia tương tác.
Cũng như là đầu tư.
Trong mảng tài chính phi tập trung.
Thưa quý vị, bất kỳ một hình thức đầu tư tài chính nào.
Cũng tồn tại những nguy cơ.
Đặc biệt với một hình thức đầu tư tài chính mới.
Như tài chính phi tập trung.
Thì rủi ro càng nhiều hơn.
Hy vọng là những khuyến cáo đến từ các chuyên gia của chúng tôi.
Sẽ cung cấp thêm thông tin hữu ích đến quý vị.
Chương trình An ninh mạng ngày hôm nay.
Cũng xin được kết thúc tại đây.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong các chương trình tuần sau.